Tổng thống Nga yêu cầu chính phủ ổn định giá nhiên liệu.
Chính phủ Mỹ kiện Amazon vì hành vi độc quyền.
Thương mại toàn cầu giảm giá mạnh nhất từ đại dịch COVID-19.
Vừa rồi là những thông tin chính của chương trình ngày hôm nay.
Quý vị đang theo dõi Kinh tế 24 giờ của truyền hình Nhân dân.
Tại cuộc họp ngày 27 tháng 9 với các thành viên chính phủ Nga.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chỉ thị các cơ quan hữu quan của nước này.
Phản ứng nhanh hơn trước xu hướng giá xăng và dầu diesel tăng cao.
Theo Tổng thống Nga, giá nhiên liệu tăng khiến các nhà sản xuất nông nghiệp.
Buộc phải đi đến những vùng lân cận để mua vì không có gì giảm giá đối với họ.
Và đáp lại chỉ thị từ Tổng thống, Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak.
Đã giải thích những biện pháp được áp dụng để kiềm chế tăng giá.
Trong đó có lệnh cấm xuất khẩu xăng dầu.
Ông Novak cũng đề xuất chính phủ Nga áp thuế bảo hộ đối với hoạt động xuất khẩu xăng dầu.
Ở mức là 20 đến 50 nghìn rúp một tấn.
Ngày 21 tháng 9, chính phủ Nga đã ban hành các biện pháp hạn chế tạm thời.
Đối với hoạt động xuất khẩu xăng và dầu diesel đến tất cả các quốc gia.
Tuy nhiên, lệnh cấm này không áp dụng đối với 4 quốc gia thành viên của Liên minh Kinh tế Á-Âu.
Bao gồm Belarus, Kazakhstan, Armenia và Kyrgyzstan.
Ngày 27 tháng 9, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc PBOC cho biết.
Sẽ tiếp tục tăng cường kiểm soát chính sách vĩ mô, thực hiện chính sách tiền tệ thận trọng, chính xác và hiệu quả.
Tập trung vào việc mở rộng nhu cầu trong nước, củng cố niềm tin và đẩy nhanh tuần hoàn kinh tế.
Cụ thể, PBOC sẽ triển khai các công cụ chính sách tiền tệ hiện có.
Tăng cường hỗ trợ cho các lĩnh vực trọng điểm và các liên kết yếu kém trong nền kinh tế quốc gia.
Như là tài chính toàn diện, phát triển xanh, đổi mới công nghệ và xây dựng cơ sở hạ tầng.
Ngoài ra, cơ quan này cũng sẽ tăng cường hỗ trợ tài chính cho các doanh nghiệp công nghệ.
Định hướng các tổ chức tài chính tăng cường khoản vay chung và dài hạn cho ngành sản xuất.
Tối ưu hóa các dịch vụ tài chính trong lĩnh vực hàng tiêu dùng và dịch vụ xã hội.
Giá dầu thế giới ghi nhận mức chốt phiên cao nhất kể từ đầu năm 2023 đến nay.
Trong phiên ngày 27 tháng 9, trước sự giảm mạnh trong lượng dầu thô dự trữ của Mỹ.
Và những lo ngại về nguồn cung thắt chặt trên toàn cầu.
Giá dầu Brent biển Bắc tăng 2,8% lên mức là 96,55 đô la Mỹ một thùng.
Sau khi có thời điểm chạm mức là 97 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi đó, thì giá dầu thô ngọt nhẹ Mỹ WTI tăng 3,6% lên mức là 93,68 đô la Mỹ một thùng.
Sau khi ghi nhận mức cao nhất trong phiên là hơn 94 đô la Mỹ một thùng.
Số liệu từ chính phủ Mỹ cho thấy lượng dầu thô dự trữ của nước này.
Đã giảm 2,2 triệu thùng trong tuần trước xuống 416,3 triệu thùng.
Vượt xa mức giảm 320.000 thùng mà giới phân tích đã dự báo.
Giá dầu giảm trong tuần trước nhưng mà sau đó đã khởi sắc trở lại.
Khi thị trường lo ngại về nguồn cung thắt chặt trong mùa đông tới.
Sau khi Nga và Ả Rập Xê Út quyết định cắt giảm nguồn cung 1,3 triệu thùng mỗi ngày đến hết năm nay.
Ủy ban Thương mại Liên bang Mỹ FTC và lãnh đạo 17 bang của Mỹ hôm 26 tháng 9.
Đã nộp đơn kiện công ty thương mại điện tử Amazon lên một tòa án ở Washington.
với cáo buộc độc tế của mỹ là một tòa án của mỹ
Lạm dụng vị thế thống trị và làm suy giảm cạnh tranh.
Đơn kiện dài 172 trang cáo buộc Amazon quảng cáo nền tảng và các dịch vụ của mình một cách không công bằng.
Bên chịu thiệt là các tiểu thương phải dựa vào nền tảng của Amazon để phân phối sản phẩm.
Theo FTC, Amazon đã làm suy giảm cạnh tranh khi yêu cầu các hãng bán lẻ trên nền tảng của mình.
Phải mua dịch vụ logistics để có thể được hưởng ưu đãi.
FTC cũng cho rằng công ty này buộc các tiểu thương niêm yết giá trên Amazon.
Rẻ nhất, không cho phép họ bán giá cạnh tranh ở các nơi khác.
Ngoài ra, đơn kiện cáo buộc Amazon xếp hàng hóa do chính họ kinh doanh ở top đầu.
Trong kết quả tìm kiếm thay vì hàng của các tiểu thương bên thứ ba.
thưa quý vị khối lượng thương mại toàn cầu trong tháng bảy năm nay
Vị, khối lượng thương mại toàn cầu trong tháng 7 năm nay.
Giảm với tốc độ mạnh nhất trong khoảng 3 năm.
Một dấu hiệu cho thấy lãi suất tăng cao bắt đầu ảnh hưởng đến nhu cầu hàng hóa trên thế giới.
Số liệu từ báo cáo của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO cho thấy trong tháng 7, Widely acknowledged that international trade brings about large.
Khối lượng thương mại toàn cầu giảm 3,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây là mức giảm tháng mạnh nhất kể từ tháng 8 năm 2020, thời gian đầu của đại dịch.
Tốc độ giảm sâu hơn của thương mại là một bằng chứng cho thấy tăng trưởng kinh tế toàn cầu đang ngày càng chậm.
Sau thời kỳ tăng trưởng bùng nổ trong đại dịch.
Nhu cầu hàng hóa xuất khẩu trên toàn cầu đã suy yếu dưới áp lực của lạm phát cao.
Lãi suất tăng và xu hướng người tiêu dùng chi tiêu nhiều hơn vào dịch vụ.
Thay vì hàng hóa khi các nền kinh tế mở cửa trở lại sau các đợt phong tỏa.
Căng thẳng thương mại đang gia tăng và dần được phân cực lại theo địa chính trị quốc tế.
Trung Quốc vốn là nước xuất khẩu hàng hóa lớn nhất thế giới.
Nước này không có chỉ số thương mại tốt trong thời gian gần đây với cả Mỹ và EU.
Theo tôi, thương mại toàn cầu sẽ còn yếu trong những tháng tới.
Động thái của Fed về việc không tăng lãi suất cơ bản.
Có thể giúp lãi suất của các nước không tăng trong những tháng sắp tới.
Tuy nhiên, điều này không đi cùng với việc các ngân hàng trung ương cắt giảm lãi suất.
Vì họ cần có thêm bằng chứng thuyết phục rằng lạm phát đã được kiểm soát.
Với hiệu ứng đến trễ của lãi suất cao có thể gia tăng sức ép lên nhu cầu.
Đối với một số hàng hóa nhất định.
Có lẽ còn phải mất nhiều tháng trước khi thương mại toàn cầu chạm đáy.
Với điều kiện tín dụng còn chưa được nới lỏng.
Hoạt động xuất khẩu còn đương đầu với áp lực giảm.
Ngoài tăng trưởng kinh tế yếu đi, căng thẳng địa chính trị cũng là một nhân tố khiến thương mại giảm sút.
Theo báo cáo triển vọng kinh tế mới nhất, Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD cho rằng.
Các hạn chế thương mại, xung đột quân sự, chủ nghĩa bảo hộ đã gây cản trở xuất khẩu từ năm 2018 cho đến nay.
Sự phân tán địa kinh tế và xu hướng dịch chuyển sang chính sách thương mại hướng nội nhiều hơn.
Có thể làm suy giảm các lợi ích từ thương mại toàn cầu và gây ảnh hưởng đến mức sống.
Nhất là ở các quốc gia và các hộ gia đình nghèo nhất.
Theo báo cáo của Cục Phân tích Chính sách Kinh tế Hà Lan, sản lượng công nghiệp toàn cầu giảm 0,1% trong tháng 7.
So với cùng kỳ năm ngoái, do sự sụt giảm mạnh mẽ ghi nhận ở Nhật Bản, Eurozone và Anh.
Trong khi đó, sản lượng công nghiệp của Mỹ tăng 0,7%, làm dấy lên hy vọng về một cuộc hạ cánh mềm cho nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Kịch bản mà ở đó lạm phát giảm về ngưỡng mục tiêu mà không gây ra suy thoái.
Đến đây, thời lượng của Kinh tế 24 giờ ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.